Hai lao động tại Hà Tĩnh đang làm việc tại Angola bị cướp thiêu sống.
Trong đó một nạn nhân đã tử vong, một nạn nhân đang trong tình trạng nguy kịch.
Nỗi đau của lao động Hà Tĩnh tại Angola nói riêng và lao động Việt Nam không phép.
Tại các nước, vùng lãnh thổ trên thế giới đang tiếp tục chất chồng.
Nhận được hung tin, con gái mất đã hơn một tuần nay.
Vợ chồng ông Hoàng Minh, bà Hoàng Thị Phụ khóc cạn nước mắt.
Con mất thì đã đành, nhưng không biết đến bao giờ thi thể con mình mới được đưa về quê nhà.
Vì hoàn cảnh gia đình, năm 2011, chị Hoàng Thị Văn đã phải gửi lại đứa con nhỏ.
Cho bố mẹ để sang Angola kiếm tiền.
Mới đây, chị gọi điện bảo sẽ về quê đón Giáng sinh cùng gia đình.
Thế nhưng niềm vui chưa kịp.
Nhen lên thì tin dữ đã ập đến.
Thì để đưa em về chùa.
Giờ đang chờ vào cái khoản tiền để mình đang cho đủ tiền vé máy bay rồi thì tiền là mai táng thì để đưa em về. Chứ ở trong lò phòng lạnh của hàng không đó là một ngày là 180 đô.
Cùng với cái chết tức tưởi của chị Hoàng Thị Văn do bị cướp thiêu sống.
Còn có một nạn nhân khác quê ở xã Kỳ Thượng, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện cũng đang trong tình trạng nguy kịch.
Những cái chết tiếp tục nối dài nỗi đau của lao động Hà Tĩnh tại Angola.
Đây đều là những lao động chui, lao động không phép.
Và do vậy không nhận được những sự bảo hộ về mặt pháp luật của đất nước sở tại.
Chúng tôi cũng như thế là khuyến cáo với anh chị em thanh niên.
Nếu chúng ta có cái nhu cầu xuất khẩu lao động.
Thì chúng ta tìm những nước đảm bảo về an toàn.
Mà có các cấp các ngành được như thế là chứng nhận.
Nước đảm bảo về xuất khẩu lao động.
Như nước Angola thì chúng tôi cảm thấy xuất khẩu lao động đa số vì lao động là đi chui.
Không có cái ký hợp đồng lao động.
Trước hết đấy là cái người lao động mà đi cư trú bất hợp pháp.
Thì bản thân anh ta đó là vi phạm quy định pháp luật của nước sở tại.
Và cũng như các quy định của nước Việt Nam.
Cái điều thứ hai đấy là cái người lao động mà cư trú bất hợp pháp.
Thì nó chịu rất nhiều rủi ro.
Từ sự việc truy bắt, truy đuổi.
Đến cái việc là không được nước pháp luật nước sở tại bảo lãnh.
Cái vấn đề thứ ba đấy là các cái nguy cơ rủi ro về an ninh.
Về tính mạng đối với người lao động cư trú bất hợp pháp cũng là rất chi là lớn.
Xảy ra rất nhiều vụ cướp bóc.
Do vụ chém giết.
Mà như vừa qua chúng ta đã thấy tình hình ở Angola là một cái điển hình.
Theo thống kê, Hà Tĩnh hiện có khoảng 7.200 lao động làm việc không phép tại Angola.
Trong đó huyện Cẩm Xuyên có 710 lao động.
Đã có rất nhiều khuyến cáo về tình hình an ninh trật tự phức tạp.
Về dịch bệnh không được kiểm soát tại quốc gia Tây Phi này.
Nhưng vì áp lực mưu sinh và cả sự thiếu hiểu biết.
Nên nhiều lao động vẫn nhắm mắt đưa chân.
Hậu quả là danh sách về những cái chết thương tâm trên đất Angola.
Cứ ngày một nối dài.